Tổng hợp báo cáo của cử tri trước kỳ họp vừa diễn ra vào sáng nay của Quốc hội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết cử tri cả nước bày tỏ niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng và Chính phủ trong thời điểm hiện nay.
Theo báo cáo tổng hợp từ 3.385 ý kiến, cử tri nhiều địa phương thể hiện sự tin tưởng.
Phấn khởi khi gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng bước đầu triển khai, góp phần ổn định đời sống người dân.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, cử tri cũng đánh giá cao nỗ lực của ngành y tế.
Song bày tỏ bất bình lên án cán bộ ở một số địa phương lợi dụng việc đấu thầu. Cử tri và lực không mệt mỏi của các lực lượng phòng chống dịch.
Mua sắm thiết bị y tế để trục lợi, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Cử tri đề nghị các cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ trách nhiệm của những cán bộ có liên quan.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Liên quan đến xây dựng Đảng, nhà nước, cử tri và nhân dân.
Thể hiện sự tin tưởng vào quá trình chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng.
Quan tâm nhiều đến nội dung văn kiện và công tác nhân sự.
Đặc biệt là bài phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Về công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Cử tri mong muốn trong quá trình thực hiện công tác nhân sự.
Nhất là nhân sự dôi dư, cần có lộ trình giải pháp phù hợp hơn.